Hội chợ Xuân Mậu Tuất năm 2018 đang diễn ra tại thành phố Hưng Yên với quy mô trên 250 gian hàng, sản phẩm trưng bày chủ yếu là các nông sản.
Đặc biệt, tại hội chợ có hai gian hàng trưng bày hàng thật và hàng giả của Sở Công Thương Hưng Yên nhằm giúp và hướng dẫn người tiêu dùng phân biệt được đâu là hàng thật và hàng giả.
Hội chợ Xuân Mậu Tuất 2018 ở Hưng Yên đã thu hút được hàng chục doanh nghiệp và hộ sản xuất kinh doanh của nhiều tỉnh, thành phố khác tham gia với đặc sản vùng miền.